Bộ Y tế vừa có văn bản gửi các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, chỉ đạo các đơn vị trong và ngoài ngành y tế tăng cường thiết bị, sinh phẩm phục vụ cho công tác xét nghiệm COVID-19.
Chỉ đạo này nhằm đảm bảo việc chẩn đoán, phát hiện sớm virus SARS-CoV-2 tại chỗ, đồng thời đảm bảo sẵn sàng hỗ trợ cho các địa phương khác.
Bên cạnh đó, thì Bộ Y tế cũng yêu cầu những đơn vị đủ năng lực làm xét nghiệm thì phải làm xét nghiệm mà không chờ các viện vệ sinh dịch tễ hay là viện Pasteur đánh giá thẩm định.
Ngoài ra có thể huy động nguồn lực y tế tư nhân đủ năng lực xét nghiệm tham gia tiến hành xét nghiệm COVID-19.